Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức buổi họp mặt các doanh nghiệp và nhà đầu tư đầu xuân Canh Tý 2020.
Với sự tham dự của đông đảo lãnh đạo các doanh nghiệp nhà đầu tư trong và ngoài nước đang hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi họp mặt, lãnh đạo tỉnh đã trao giấy chứng nhận đầu tư cho 5 nhà đầu tư với tổng số vốn đầu tư đăng ký mới.
Và tăng thêm khoảng gần 1.500 tỷ đồng và 109 triệu đô la Mỹ, đồng thời vinh danh 9 doanh nghiệp tiêu biểu.
Trong việc đóng góp ngân sách nhà nước và thực hiện tốt trách nhiệm xã hội.
19 nhà đầu tư tích cực triển khai thực hiện và đưa dự án vào hoạt động, có kết quả kinh doanh tốt.
Cũng như tham gia các hoạt động an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh trong năm 2019.